Vụ khác được hoạt động trở lại như cắt tóc gội đầu.
Các cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, tham quan du lịch hoạt động không quá 30% công suất.
Và điều kiện khách đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Những sự kiện biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao, thi đấu.
Được phép tổ chức nếu quy mô không quá 30 công suất.
Và điều kiện 100% người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Các hoạt động thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe hàng ngày của người dân được hoạt động.
Tổ chức đám cưới dưới 10 người, tổ chức đám tang từ dưới 20 người.
Cùng một thời điểm, có sự giám sát của nhân viên y tế địa phương.
Tp hcm sẽ phối hợp với các địa phương tổ chức việc đi lại cho các đối tượng ưu tiên.
Công vụ, công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh.
Đồng thời kiến nghị cơ quan có thẩm quyền mở một số đường bay quốc tế vào trong nước.
Đến đi từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ở thời điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay.
Ngay cả những người bi quan nhất cũng khó tưởng tượng rằng gần hết tháng 9.
Việt Nam đã vượt 700.000 ca Covid-19.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, đợt dịch mới này ghi nhận 366.539 ca.
Đến nay, thành phố đang làm tất cả để chuẩn bị cho ngày mở cửa.
Trở lại trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 10.
Hãy cùng nhìn lại 4 tháng chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 25 tháng 6, dịch bắt đầu bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng, đường Nguyễn Văn Công, quận Gò Vấp.
Ngày 31 tháng 5.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15.
Riêng quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc, quận 12 thực hiện chỉ thị 16.
Cuối tháng 7 và sang tháng 8, số ca Covid 19 tăng dần.
Ngày 24 tháng 7, cả nước đã ghi nhận xấp xỉ 8.000 ca một ngày.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh lên tới 5.400 ca, gây áp lực cực kỳ lớn lên hệ thống y tế.
Khu cách ly trở nên quá chật.
Nguy cơ lây nhiễm chéo rất cao.
Có những ngày, chỉ một khu cách ly tập trung đã ghi nhận hàng trăm ca dương tính.
Thành phố Hồ Chí Minh gần như phải chạy đua thành lập bệnh viện dã chiến, trung tâm hồi sức.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có đến 93 cơ sở tiếp nhận bệnh nhân Covid-19.
Với tổng số gần 65 giường bệnh.
Từ giờ ngày 23 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh quyết liệt thực hiện nguyên tắc.
Ai ở đâu, ở yên đó.
Lực lượng công an, quân đội, y bác sĩ, học sinh y khoa từ khắp nơi được điều động chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Để siết chặt thực hiện giãn cách xã hội, hỗ trợ nhu yếu phẩm cho nhân dân.
Và xây dựng vận hành các trạm y tế lưu động, hỗ trợ các bệnh viện điều trị Covid-19.
Từ ngày 21 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tiêm phủ vaccine.
Trong bối cảnh dịch bệnh căng thẳng.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương được Chính phủ, Bộ Y tế ưu tiên phân bổ vaccine nhiều nhất.
Để từng bước mở cửa, thẻ xanh chính là từ khóa được nhắc đến khá nhiều trong thời gian gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng 11 chiến lược cho thời kỳ bình thường mới.
Trong đó có chiến lược về y tế, an sinh xã hội, sản xuất kinh doanh.
Bốn tháng vừa qua là 4 tháng nhiều cảm xúc.
Ở đỉnh dịch.
Có những ngày ghi nhận 340 ca tử vong.
Nhiều ngày liên tục ghi nhận hàng ngàn ca mắc mới.
Thành phố Hồ Chí Minh có trên 1.500 trẻ em mồ côi sau dịch.
Nhiều người mất việc làm, mất kế mưu sinh.
Bị ảnh hưởng tâm lý do giãn cách xã hội kéo dài.
Nhiều thời điểm, thành phố vốn sôi động nhất nước.
Nhưng người dân thiếu thực phẩm vì đứt gãy chuỗi cung ứng.
Thành phố đang làm tất cả để chuẩn bị chú đáo, an toàn nhất.
Cho ngày mở cửa, thực hiện trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 10.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cân nhắc tiêu chí thẻ xanh, thẻ vàng COVID-19 đối với hành khách đi xe buýt.
Để khởi động lại dịch vụ vận tải hành khách công cộng tại Hà Nội.
Mưu trí dũng cảm cùng tấm lòng nhân ái chân thành.
Đó chính là chân dung nữ điều tra viên trong mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Thưa quý vị, các điểm mù thường gặp tại các xe tải trọng lớn.
Là giới hạn không thấy qua gương chiếu hậu, điểm mù phía trước xe và điểm mù sau xe.
Sự nguy hiểm thể hiện đặc biệt khi người lái điều khiển xe rẽ ở các ngã tư.
Chuyển làn hoặc lùi xe, nhẹ thì va quệt, nặng thì tử vong.
Clip sau đây tiếp tục là lời cảnh tỉnh.
Chiếc xe ben đang thực hiện lùi mà không có người xi nhan.
Nên đã không quan sát thấy hai người ở phía sau xe.
Rất may khi xảy ra va chạm đã không để lại hậu quả nghiêm trọng.
Đây cũng là bài học tuyệt đối khi dừng đỗ xe cần quan sát xung quanh.
Tuyệt đối không đứng phía sau các xe tải trọng lớn, rất dễ lọt vào điểm mù của tài xế.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang, tỉnh Yên Bái.
Nghiên cứu phương án sử dụng hỗ trợ.
Vốn phát triển chính thức ODA của chính phủ Hàn Quốc.
Để đầu tư xây dựng dự án đường cao tốc kết nối với Hà Giang với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Việc đầu tư dự án xây dựng đường cao tốc kết nối Hà Giang với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Sẽ nâng cao khả năng kết nối giữa các tỉnh Hà Giang, Yên Bái, Tuyên Quang với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, giảm thiểu tai nạn giao thông của quốc lộ 2.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang, tỉnh Yên Bái.
Nghiên cứu phương án sử dụng vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA của chính phủ Hàn Quốc.
Để đầu tư dự án xây dựng đường cao tốc kết nối Hà Giang với cao tốc Nội Bài Lào Cai giai đoạn 1.
Khai thác với quy mô đường cao tốc hai làn xe, tổng mức đầu tư giai đoạn 1 khoảng 8.607 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn đầu tư công, sử dụng vốn ngân sách nhà nước và các nguồn vốn hợp pháp khác.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã đưa ra các tiêu chí để tái khởi động dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Trong đó có hành khách phải đáp ứng yêu cầu được cấp thẻ xanh, thẻ vàng covid mười chín.
Tiêu chí này cũng đang gây ra những ý kiến trái chiều.
Với thẻ xanh là tiêm vaccine mũi thứ hai được 14 ngày và không quá 12 tháng.
Với thẻ vàng, phải đáp ứng yêu cầu tiêm mũi 1 vaccine được 14 ngày.
Theo các chuyên gia, đối với công tác phòng chống dịch.
Đây là biện pháp cần thiết, song sẽ gây ra những rắc rối không nhỏ.
Trong khi thành phố Hà Nội cơ bản đã tiêm vaccine mũi 1 cho người trên 18 tuổi toàn thành phố. Liệu quy định như vậy có quá khiên cưỡng? Hành khách đi tham gia xe buýt thường thường phải là lứa tuổi là từ 18 đến trở lên là nhiều. Vậy nhưng có.

Nhưng hôm nay tôi nghĩ rằng là e rằng nếu như chúng ta không cẩn thận tỉnh táo.
Một vài tuần nữa là xe máy bung ra, nhất là các tỉnh mà lại về đây nữa thì rõ ràng là rất là khó đưa về cái nếp cũ.
Là thói quen của người dân là đi xe buýt.
Tôi thấy là khi đi xe buýt thì cần thiết nhất là vẫn là sự thoải mái.
Mà giờ tôi đã tiêm hai mũi vaccine rồi mà nếu như mà bây giờ thêm các thủ tục như thẻ vàng, thẻ xanh nữa.
Thì thật sự là rất lằng nhằng và rườm rà.
Nếu như thế này thì thà tôi đi xe máy còn hơn, bởi vì nếu mà thủ tục rườm rà lằng nhằng như này.
Thì tôi rất dễ mất thời gian và có thể trễ được công việc.
Trong khi đặc điểm của xe buýt là di chuyển đến điểm dừng và nhanh chóng rời đi.
Trung bình không quá 30 giây tại một điểm dừng.
Nếu quy định trình thẻ xanh, thẻ vàng Covid sẽ làm giảm hiệu suất hoạt động của xe buýt.
Đồng thời vô tình làm tắc nghẽn tại điểm dừng vì phải thực hiện thủ tục kiểm tra.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Thời gian mỗi một điểm dừng xe buýt chỉ 10 15 giây, không quá 30 giây.
Không quyết định nhưng mà rõ ràng thì người ta mới đủ được thời gian để chạy cả một tuyến xe mười mấy điểm.
Cho nên là thời gian là được dừng lại rất là ngắn.
Thì không thể nào kiểm tra được, độ khoảng 20 người mà lên chẳng hạn thì không thể nào mà kiểm tra kịp xuể được.
Tôi đã đưa ra một cái đó là gần như là đánh đố cho cái vận tải công cộng.
Nếu mà giả sử vắng thì không nói làm gì.
Một vài ba người thì thôi đưa thẻ đâu đi vé tháng được.
Nhưng mà đông thì kỳ.
Cái vé tháng có kiểm tra được đâu.
phải lên xong rồi mới kiểm tra được vé thang
Vì ao phát.
Nó như là dòng lũ xong rồi lại khép cửa đi.
chỉ đợi khoảng hai trăm linh ba trăm linh mét lại vào một điểm nữa
Cho nên là khó lắm.
Tôi nghĩ rằng nếu mà thẻ xanh thẻ vàng trong giai đoạn này là đối với Hà Nội là cực kỳ khó.
Khi xe buýt được phép hoạt động, số lượng hành khách sẽ không được quá 50%.
Như vậy, chỉ cần hành khách tuân thủ nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế.
Và ngồi đảm bảo giãn cách trên xe buýt.
Thì công tác phòng chống dịch sẽ được đảm bảo.
Chứ không cần những quy định phiền hà, dễ gây hiệu quả ngược.
Thưa quý vị, sự mưu trí dũng cảm trong công việc cùng với một tấm lòng nhân ái chân thành.
Luôn nỗ lực không ngừng trong các mặt công tác, được đồng đội và nhân dân quý mến.
Đó chính là yếu tố đem lại thành công cho Trung tá Nguyễn Thị Thúy Nga.
Phó đội trưởng đội điều tra tổng hợp công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bằng những việc làm.
Thiết thực, chị và đồng đội của mình đã góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Thụ lý điều tra giải quyết gần 100 tin báo tố giác tội phạm.
Liên tục phá nhiều chuyên án liên quan đến tội phạm ổ nhóm và tín dụng đen.
Khởi tố 36 vụ án hình sự, đưa hàng chục đối tượng ra trước ánh sáng pháp luật.
Đó là những chiến công của đội điều tra tổng hợp công an huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng trong năm qua.
Đặc biệt, những thành tích này đều có sự đóng góp không nhỏ.
Của Trung tá Nguyễn Thị Thúy Nga.
và phòng chống xâm hại trẻ em
Thực tế trong những năm gần đây, huyện An Dương hình thành nhiều khu công nghiệp.
Thu hút hàng trăm nghìn lao động ngoại tỉnh.
Tuy nhiên, phát triển kinh tế cũng kéo theo phát sinh nhiều loại tội phạm mới.
Đảm đương nhiệm vụ là phó đội trưởng đội điều tra tổng hợp công an huyện An Dương.
Công việc của chị Nga khá nặng nề và phức tạp.
Để có thể hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Chị Nga đã không ngừng nỗ lực để nâng cao trình độ chuyên môn.
Cùng với đồng đội, chị đã trực tiếp tham gia bắt giữ và điều tra khám phá.
Nhiều vụ án phức tạp, nhiều chuyên án, đấu tranh triệt xóa.
Đưa ra xử lý trước pháp luật nhiều ổ nhóm cộng cán cho vay nặng lãi.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình trật tự xã hội, mang lại sự bình yên cho nhân dân.